Từ chiều qua đến rạng sáng nay, trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum liên tục ghi nhận 12 trận động đất, trận mạnh nhất có độ lớn 4,7 độ Richter.
Trận động đất ghi nhận mới nhất vào lúc 1 giờ 21 phút 57 giây, có độ lớn 2,5 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.
Như vậy, tính từ chiều qua đến rạng sáng nay, tại huyện Con Plong ghi nhận liên tiếp 12 trận động đất.
Sự xuất hiện liên tiếp của các trận động đất gây lo lắng cho người dân trong khu vực, nhất là trận động đất có cường độ 4,7 độ Richter xảy ra vào khoảng 14 giờ chiều qua.
Đây là trận động đất có độ mạnh nhất từ trước đến nay tại huyện tỉnh Kon Tum, gây tiếng động và rung lắc lớn, ảnh hưởng tới khu vực huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.